Tại Hà Nội, khối thi đua các cơ quan Đảng Trung ương tổ chức hội nghị tổng kết công tác thi đua khen thưởng năm 2000.
Và triển khai nhiệm vụ năm 2020, trong đó tập trung nâng cao chất lượng thi đua khen thưởng là một trong số những nhiệm vụ được ưu tiên hàng đầu.
Năm 2019, các cơ quan đơn vị thuộc khối bám sát các nhiệm vụ trọng tâm và đột xuất để phát động phong trào thi đua.
Sát với chức năng nhiệm vụ của từng cơ quan, thường xuyên thực hiện chế độ kiểm tra, giám sát hoạt động các phong trào thi đua.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục, thúc đẩy phong trào thi đua đi vào chiều sâu, mang lại hiệu quả thiết thực.
Kịp thời khen thưởng các tập thể cá nhân có thành tích tiêu biểu.
Năm 2020 được xác định là năm có ý nghĩa quan trọng, khối sẽ thực hiện chủ trương gắn công tác thi đua khen thưởng của toàn khối.
Với kết quả, hiệu quả hoàn thành nhiệm vụ chính trị của từng cơ quan, tập trung nâng cao chất lượng thi đua khen thưởng.
Với nhiều giải pháp được đề ra như tổ chức triển khai kịp thời đầy đủ các văn bản hướng dẫn về thi đua khen thưởng.
Nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ làm thi đua khen thưởng để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đề ra.